Công an Hà Nội thêm 6 tổ liên quân kiểm tra chặt giấy đi đường trong nội đô.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội thông tin, để đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới, Công an Hà Nội lập thêm 6 tổ liên quân.
Kiểm tra người ra đường trong các quận nội thành thủ đô.
Với 6 tổ liên quân đã hoạt động từ ngày 16 tháng 8, Hà Nội có 12 tổ liên quân cơ động mạnh.
Vừa cắm chốt vừa tuần tra lưu động, tiến hành kiểm soát chặt người ra đường không có lý do.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công an tp Hà Nội cho biết, trong thời gian giãn cách xã hội đợt 3 này, 6 tổ liên quân.
Gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Công an địa bàn hoạt động theo mô hình 141 sẽ tăng cường kiểm soát tại 12 quận nội thành.
Của thành phố Hà Nội gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Tây Hồ, Long Biên, Cầu Giấy.
Hoàng Mai, Bắc Tử Liêm, Nam Tử Liêm, Thanh Xuân, Hà Đông.
Các tổ liên quân hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt, vừa tuần tra lưu động.
Để kiểm soát chặt người ra đường không rõ lý do, giám sát việc sử dụng giấy đi đường.
Của cơ quan doanh nghiệp cấp có đúng đối tượng, đối tượng ra đường có đúng mục đích.
Để kịp thời xử lý nghiêm và kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý đơn vị cấp giấy.
Tránh tình trạng lợi dụng việc cấp giấy phép để ra đường không rõ lý do, vi phạm giãn cách xã hội.
Thông tin từ Công an tp Hà Nội, từ ngày 16 đến 22 tháng 8, 6 tổ liên quân đã kiểm soát.
Phát hiện 198 trường hợp ra khỏi nhà không lý do, 229 trường hợp không có giấy đi đường theo quy định.
Trong đó liên tiếp phát hiện nhiều giấy đi đường nghi giả, không hợp lệ.
Song song với hoạt động của 12 tổ liên quân.
Giám đốc Công an tp Hà Nội cũng yêu cầu trưởng công an các quận, huyện, thị xã.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp giả soát, siết chặt các chốt kiểm soát.
Tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm, các khu trung cư, khu đô thị.
Các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong giai đoạn giãn cách xã hội.